Thưa quý vị, những ngày gần đây thì Công an tỉnh Hậu Giang nhận được nhiều tin báo của người dân.
Bị đối tượng giả mạo tài khoản mạng xã hội Zalo của người quen để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn nhắn tin mượn tiền.
Và đây là một trong những hình thức lừa đảo không mới nhưng rất tinh vi.
Chỉ cần mất cảnh giác là người dân sẽ sụp bẫy và mất tiền.
Vất vả đi làm trong lúc dịch bệnh lại bị lừa đảo mất tiền là tình trạng của anh Mai Ni Em.
Nhân viên bưu tá ở huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang.
Tại cơ quan công an, anh Niem cho biết, cách đây vài ngày có nhận được tin nhắn.
Từ một tài khoản Zalo có ảnh và tên của một người quen hỏi mượn tiền.
Vì tài khoản ngân hàng của người này bị lỗi, không giao dịch được.
Tin tưởng, trong buổi sáng, anh liên tiếp dùng điện thoại chuyển 3 lần với số tiền 5 triệu đồng.
Qua hai tài khoản ngân hàng do đối tượng cung cấp.
Cũng như là khách hàng quen em giao đồ này kia rồi nhờ chuyển rồi gửi lại.
Rồi em cũng đang đi làm em sơ ý.
Em cũng không có nghĩ là tài khoản bị hack nick.
Tại lúc trước thì đó giờ thì chỉ có em thấy chỉ có Facebook thôi.
Còn Zalo thì đó giờ em chưa thấy nên em cũng không có nghi ngờ nhiều.
Cũng vì mất cảnh giác mà anh Nguyễn Ngọc Cảnh, chú huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Đã chuyển hai lần tiền, tổng cộng 4 triệu đồng theo nội dung tin nhắn hỏi mượn tiền.
Từ tài khoản Zalo có tên và hình ảnh giống người đồng nghiệp.
Lúc đầu là nó nhắn là tôi đang bận việc.
Sợ vợ biết gì đó.
Rồi cho nên nó không dám bắt máy.
Rồi lần thứ hai tôi điện nữa thì nó mới bận là nó gửi hình ảnh.
Gửi hình ảnh công việc nó làm á.
Nhưng mà cái hình ảnh trong cái công việc nó làm là nó đâu đúng ngay chân bạn của tôi.
Thống kê của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang, khoảng 10 ngày trở lại đây.
Đã ghi nhận 9 trường hợp bị lừa bằng thủ đoạn giả danh tài khoản Gia lô.
Hỏi mượn tiền với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 20 triệu đồng.
Khi mà cái số điện thoại mà nào đó mà bà con không còn sử dụng.
Thì bà con nên xóa luôn cái tài khoản trên mạng xã hội đã được đăng ký trước đây.
Hoặc là thay đổi những thông tin bảo mật tài khoản Zalo bằng cái số điện thoại mới.
Trường hợp mà phát hiện có người giả mạo những thông tin tài khoản của mình trên mạng xã hội.
Thì bà con nên là thông báo cho những người thân quen của mình biết để phòng ngừa.
Đồng thời là báo cho.
Cơ quan chức năng. Cơ quan công an cũng khuyến cáo hiện nay ngoài thủ đoạn giả danh tài khoản Zalo.
Các đối tượng còn chiếm đoạt tài khoản mạng xã hội Facebook để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Cũng bằng cách nhắn tin mượn tiền, vay tiền.
Do đó, người dân cần hết sức cảnh giác để không mắc bẫy lừa đảo của tội phạm.